Sẽ phải lùi thời gian hoàn thành đến cuối năm 2021 thay vì năm 2020 như kế hoạch ban đầu.
Đến nay không đạt như dự kiến. Nguyên nhân là do Bộ Xây dựng chưa có ý kiến về thiết kế điều chỉnh.
Và việc chuẩn bị hồ sơ về thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn chưa hoàn tất.
Phải lùi đến quý 4 năm 2021 thay vì năm 2020 như kỳ vọng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chỉ đạo Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố rà soát khối lượng nghiệm thu dự án tuyến metro số 1.
Từ nay đến cuối năm, lập kế hoạch thanh toán, bảo đảm giải ngân cho nhà thầu.